Sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh theo đúng quy định của pháp luật. Hiện nay, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang khẩn trương điều tra, làm rõ hành vi sai phạm của các bị can trong vụ án. Thưa quý vị, vào chiều nay, Việt Nam đã ghi nhận 2 ca mắc mới, trong đó.
Tại Đà Nẵng là 1 ca và Hà Nội là 1 ca được cách ly ngay tại Hải Dương sau khi nhập cảnh.
Hiện có 1.038 bệnh nhân mắc COVID-19 ở Việt Nam và trong ngày có 26 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Các bệnh nhân sẽ tiếp tục được cách ly tại nơi cư trú trong vòng 14 ngày theo quy định phòng chống dịch.
Dưới sự theo dõi và giám sát của cơ sở y tế địa phương.
Kể từ ngày 19 tháng 8, Hà Nội không ghi nhận ca mắc mới ngoài cộng đồng.
Tuy nhiên đã ghi nhận hai trường hợp dương tính.
Sau khi hết cách ly tập trung tại Hải Dương và một người nhập cảnh vào Hàn Quốc.
Trước tình hình này, tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch vừa diễn ra vào chiều nay.
Hà Nội đã yêu cầu các đơn vị tăng cường công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Không để dịch bùng phát và lây lan trong cộng đồng.
Theo Sở Y tế Hà Nội, trường hợp mắc mới là F1 của bệnh nhân 1034 được cách ly tập trung.
Tại Hải Dương và cùng phòng với bệnh nhân.
đáng chú ý trường hợp này cũng rời khu cách ly về tạm trung
Hợp này cũng rời khu cách ly về tạm trú tại quận Hoàn Kiếm khi chưa có kết quả xét nghiệm.
Vì vậy các quận huyện kiến nghị cần xem xét lại việc đảm bảo thực hiện quy trình cách ly tập trung.
Hai trường hợp ở Hải Dương, một trường hợp là chưa có kết quả thì đã cho về và sau đó dương tính.
Trường hợp thứ hai là cái cho về nhưng mà cái F1 của trường hợp dương tính.
Thì chỗ này chúng tôi đề nghị là chúng ta tiếp tục theo dõi giám sát và có yêu cầu lấy mẫu xét nghiệm.
Trong thời gian mà thực hiện cách ly.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội cũng yêu cầu các đơn vị làm tốt hơn nữa công tác quản lý cách ly tập trung.
Tuyệt đối không để xảy ra lây nhiễm chéo và ra cộng đồng.
Đồng thời đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền cũng như tăng cường xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm.
Quán bar, karaoke thì báo cáo đồng chí là có hiện tượng là vẫn hoạt động, hoạt động chui.
Chúng ta chưa kiểm soát hết.
Quận Cầu Giấy cũng đã có cái báo cáo lúc nửa đêm thì hoạt động.
Rồi thì báo chí cũng phản ảnh đến chúng tôi là một số nơi, một số quán karaoke vẫn có hoạt động.
Thạch Thất thì có hơn 30 trường hợp rồi liên quan đến cả sử dụng ma túy nữa.
Đây là một cái nội dung chúng ta cần phải quan tâm, mặc dù chúng ta đã có biện pháp là cấm.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Hà Nội cũng cho biết hiện có ca bệnh ở Việt Nam âm tính nhưng sang Hàn Quốc lại dương tính.
Đây là những nguy cơ cần phải nhìn nhận chính xác.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các đơn vị tiếp tục thực.
Hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch như khoanh vùng, kiểm soát dịch trong 24 giờ.
Thực hiện tốt công tác phòng dịch, chuẩn bị cho khai giảng năm học mới.
Quản lý nghiêm việc đón người về từ vùng dịch vào khu cách ly, đặc biệt ngành giao thông vận tải.
Cần kiểm soát tốt các bến xe, phương tiện để phòng dịch trong kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 tới.
Liên quan tới bệnh nhân số 1038, Sở Y tế Hà Nội ra thông báo khẩn tìm người tiếp xúc gần.
Ai là người lái xe ô tô 4 chỗ màu vàng không rõ.
Loại xe đã nhận chở một hành khách là nam giới 23 tuổi từ khu vực ga Hà Nội.
Đến địa chỉ số 58B Bà Triệu, Hoàn Kiếm, Hà Nội trong khoảng thời gian 10 giờ.
Ngày 25 tháng 8 năm 2020, cần liên hệ ngay với cơ sở y tế gần nhất hoặc gọi điện đến đường dây nóng.
Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 28 tháng 8, Đại hội Đảng bộ lần thứ 12 nhiệm kỳ 2020.
Công an thành phố Hồ Chí Minh đã được diễn ra.
Tới dự có đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an và đồng chí Nguyễn Thành Phong, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Trong nhiệm kỳ vừa qua, Đảng bộ Công an thành phố đã nỗ lực thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ.
Giải pháp đã được xác định trong nghị quyết Đại hội Đảng bộ lần thứ 11.
Đã triển khai 21 đợt cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm hình sự, kinh tế, ma túy.
Qua đó kéo giảm 16,5% tỷ lệ phạm pháp hình sự, tỷ lệ điều tra khám phá án tăng gần 6% so với nhiệm kỳ trước.
Gần 11 băng nhóm tội phạm hình sự và tệ nạn xã hội đã bị triệt phá, 518 chuyên án, bắt gần 3.300 đối tượng.
Đến dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng và biểu dương những thành tích.
Đã đạt được của Công an thành phố trong nhiệm kỳ vừa qua. Đảng ủy Công an thành phố.
Đã luôn chủ động nắm sát tình hình, kịp thời chủ động tham mưu với cấp ủy chính quyền.
Các giải pháp chỉ đạo thực hiện có hiệu quả vấn đề bảo đảm an ninh trật tự.
bộ trưởng tô lâm chúc mừng và biểu dương những thành tích đã đạt được của công an tp hcm trong nhiệm ký vừa qua

Bên cạnh đó, Bộ trưởng Tô Lâm cũng lưu ý, Thành phố Hồ Chí Minh có vị trí quan trọng là đầu tàu phát triển.
Kinh tế xã hội của vùng kinh tế phía Nam.
Với nhiều khó khăn thách thức về công tác bảo đảm an ninh chính trị, an ninh trật tự.
bộ trưởng tô lâm chúc mừng và biểu dương những thành tích đã đạt được của công an tp hcm trong nhiệm ký vừa qua

Mạnh mẽ hơn nữa, thực hiện các mục tiêu đề ra trong Đại hội Đảng bộ lần thứ 12.
Tại đại hội cũng đã bầu ra Ban Chấp hành Đảng bộ Công an Tp Hcm lần thứ 12.
Nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 25 đồng chí.
Đại tá Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an thành phố đạt 100% phiếu tín nhiệm.
Giữ chức vụ Bí thư Đảng ủy Công an thành phố nhiệm kỳ mới.
Chiều nay tại Bắc Ninh.
Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân đã tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ lần thứ 9.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Nhiệm kỳ vừa qua, Đảng bộ Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân đã khắc phục khó khăn.
Đoàn kết, thống nhất, lãnh đạo toàn diện các mặt công tác của trường và đã đạt được những kết quả quan trọng.
Nổi bật như đã tổ chức tuyển sinh 36 khóa đào tạo với các bậc và hệ đào tạo khác nhau của đại học trung cấp.
Bồi dưỡng hơn 2.600 học viên, đội ngũ cán bộ giảng viên và công nhân viên từng bước được đảm bảo về chất và lượng.
Công tác nghiên cứu khoa học đạt nhiều kết quả tích cực.
Cùng với đó, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng cũng được Đảng bộ nhà trường đặc biệt coi trọng.
Nhất trí với chủ đề và phương châm của đại hội, với các nhóm giải pháp cụ thể mà nhà trường đã đề ra.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị nhà trường cần nhận thức được bối cảnh, yêu cầu đặt ra để xác định rõ nhiệm vụ của ban chấp hành, của từng đảng viên.
Bên cạnh đó phải tích cực phát động phong trào sử dụng ngoại ngữ, tăng cường ứng dụng công nghệ vào giảng dạy.
Chú trọng xây dựng đội ngũ cán bộ nghiên cứu khoa học, hình thành các nhóm nghiên cứu mạnh, có đủ khả năng đảm nhiệm các nhiệm vụ khoa học trọng điểm cấp quốc gia.
Và hợp tác nghiên cứu quốc tế, tiếp tục làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng trường, làm cho Đảng bộ và nhà trường thực sự trong sạch vững mạnh cả về chính trị, tư tưởng và tổ chức.
Tới dự và phát biểu chỉ đạo tại Đại hội Đảng bộ Học viện An ninh Nhân dân lần thứ 28, nhiệm kỳ.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu Học viện An ninh Nhân dân cần tập trung đổi mới mạnh mẽ và đồng bộ các yếu tố cơ bản của đào tạo đại học.
Theo hướng coi trọng phát triển phẩm chất, năng lực giảng viên, người học, đáp ứng tiêu chí cơ sở đào tạo đại học trọng điểm quốc gia trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp 4.0 và hội nhập quốc tế sâu rộng.
Đối với đội ngũ giảng viên của học viện, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh phải chú ý áp dụng việc giảng dạy với sự hỗ trợ của công nghệ, tăng cường phương pháp dạy để rèn luyện kỹ năng làm việc nhóm, gợi mở để học viên tự học, tự nghiên cứu.
Nhà trường cần tập trung xây dựng đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý giáo dục đủ về số lượng, đảm bảo về chất lượng, đáp ứng tiêu chuẩn của từng chức danh, vị trí công tác. Đối với học viên phải đạt được 3 tiêu chí là tự giác, tự quản và tự rèn.
Bên cạnh đó, học viện cần chủ động xây dựng chương trình, kế hoạch nghiên cứu khoa học phải gắn với công tác phòng chống tội phạm và những vấn đề thực tiễn đặt ra.
Đồng chí Thứ trưởng đặc biệt lưu ý, Đảng bộ Học viện An ninh Nhân dân cần làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng trường, làm cho Đảng bộ và nhà trường thực sự trong sạch vững mạnh cả về chính trị, tư tưởng và tổ chức.
Các cấp ủy Đảng và cán bộ, đảng viên trong toàn Đảng bộ tiếp tục đổi mới về phương thức lãnh đạo, nâng cao năng lực và sức chiến đấu, giữ vững kỷ cương kỷ luật, dân chủ tập trung, chỉ huy thống nhất tập thể lãnh đạo, cá nhân phụ trách tự phê bình và phê bình, đi đôi với phát huy vai trò trách nhiệm, tính chủ động gương mẫu của cán bộ đảng viên, nhất là tính nêu gương và trách nhiệm của người đứng đầu, bí thư cấp ủy, thủ trưởng đơn vị. Coi trọng công tác kiểm tra giám sát, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao trong mọi tình huống. Chiều nay tại
Đảng bộ Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an đã tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ nhất, nhiệm kỳ 2020-2025. Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương ghi nhận những thành tích, kết quả mà Đảng bộ Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đã đạt được trong nhiệm kỳ qua.
phát biểu chỉ đạo tại đại hội thay mặt đảng ủy công an trung ương lãnh đạo bộ công an thiếu tướng nguyễn duy ngọc biểu dương ghi nhận những thành tích kết quả mà đảng bộ công an trung ương đã đạt được trong nhiệm kỳ qua

Đồng thời tham mưu công tác quản lý nhà nước, hiện đại hóa hạ tầng kỹ thuật công nghệ thông tin.
Hệ thống mạng máy tính của ngành, quản lý, kiểm tra, giám sát và hướng dẫn công an các đơn vị địa phương.
Triển khai các cơ sở dữ liệu, phần mềm dùng chung, triển khai các hệ thống kiểm soát an ninh.
Tăng cường các giải pháp kỹ thuật, công nghệ đảm bảo an ninh, an toàn thông tin.
Qua đó tạo nên nhiều chuyển biến tích cực, kịp thời phục vụ đáp ứng yêu cầu công tác công an trong tình hình mới.
Trong thời gian tới, tình hình thế giới và khu vực tiếp tục có những diễn biến bất ngờ mới, nhanh chóng, phức tạp và khó lường.
Trong đó, lĩnh vực công nghệ thông tin có tác động rất lớn đến tất cả các lĩnh vực công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Và đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Vì vậy, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị Đảng bộ Cục Công nghệ Thông tin nhận thức sâu sắc.
Khắc phục khó khăn và đoàn kết thống nhất cao để huy động sử dụng có hiệu quả mọi nguồn lực.
Triển khai đồng bộ các giải pháp, phấn đấu thực hiện thắng lợi các mục tiêu nhiệm vụ mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ Cục Công nghệ Thông tin.
Nhiệm kỳ 2020-2025 đề ra, đồng thời xác định chính xác toàn diện vị trí, vai trò, trình độ công nghệ thông tin của ngành công an.
Đang ở vị trí nào trong biểu đồ công nghệ thông tin hiện nay, để từ đó làm tốt công tác tham mưu cho lãnh đạo bộ.
Trong việc ra soát, xây dựng quy hoạch chiến lược công nghệ thông tin một cách thống nhất, đồng bộ, tổng thể và dài hạn.
Bên cạnh đó, quan tâm đến công tác đào tạo tuyển chọn cán bộ có trình độ cao, mỗi cán bộ chiến sĩ phải có ý thức tự rèn luyện.
Nâng cao trình độ nghiệp vụ, toàn tâm toàn ý và trăn trở vì sự phát triển của khoa học công nghệ và ngành công an.
Đáp ứng yêu cầu công tác công an trong tình hình mới.
Tiếp tục với các tin tức chính trị quan trọng khác, sáng nay báo Đại biểu Nhân dân, Văn phòng Quốc hội đã tổ chức tọa đàm trực tuyến.
Quốc hội Việt Nam với năm Chủ tịch IPA 2020. Buổi tọa đàm trực tuyến này có sự tham gia của ông Nguyễn Văn Giàu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội, Phó trưởng ban thường trực Ban tổ chức Đại hội đồng IPA 43.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã ôn lại chặng đường lịch sử kể từ khi Quốc hội Việt Nam tham gia Hội đồng Liên nghị viện.
Các quốc gia Đông Nam Á. Nhiều ý kiến nhấn mạnh, năm 2020, Quốc hội Việt Nam đảm nhiệm vai trò Chủ tịch IPA.
Nhiệm vụ quan trọng của Quốc hội Việt Nam là tổ chức thành công Đại hội đồng IPA lần thứ 41.
Đây là sự kiện quan trọng trong công tác đối ngoại của Quốc hội Việt Nam khóa 14, góp phần làm nổi bật thành tựu ngoại giao nhà nước.
Và ngoại giao nghị viện, đồng thời thể hiện vai trò và trách nhiệm của Quốc hội Việt Nam trong IPA.
Các ý kiến cũng đề nghị cần đẩy mạnh các hoạt động thông tin tuyên truyền về năm Chủ tịch IPA và Đại hội đồng IPA.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng, đồng thời đổi mới cách làm, đảm bảo hiệu quả cao nhất.
Đặc biệt trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 có những diễn biến phức tạp.
Quốc hội Việt Nam sẽ tổ chức Đại hội đồng ipa 41 theo hình thức trực tuyến, dự kiến từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 9.
Chiều nay tại Hà Nội, Tiểu ban An ninh Y tế ASEAN 2020 đã tiến hành phiên họp thứ 6 để đánh giá kết quả công tác trọng tâm.
Đã triển khai từ sau phiên họp thứ 5 vào ngày 19 tháng 6 năm 2023.
Bàn phương hướng công tác trọng tâm đảm bảo an ninh y tế.
Đại hội đồng ipa 41.
Và các hội nghị trong quý 3 và quý 4 năm 2020.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ủy viên Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020, trưởng tiểu ban an ninh y tế ASEAN 2020 chủ trì phiên họp.
Báo cáo kết quả công tác trọng tâm được Tiểu ban An ninh Y tế ASEAN 2020 triển khai thực hiện từ sau phiên họp thứ 5 đến nay.
Nêu rõ, tiểu ban đã triển khai lực lượng phương tiện bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ.
36 và.
Các hội nghị liên quan từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 26 tháng 6 năm 2020 tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế Hà Nội.
Góp phần quan trọng tổ chức thành công hội nghị cả về nội dung và cách thức tổ chức.
Hội nghị đã tiếp tục củng cố đà hợp tác và liên kết ASEAN, đồng thời tạo tiền đề để ASEAN tiếp tục đẩy mạnh xây dựng cộng đồng.
Khắc phục hậu quả dịch bệnh COVID-19 được dư luận đánh giá cao.
Bên cạnh đó, Tiểu ban An ninh trật tự ASEAN 2020 Bộ Công an cũng đã tổ chức sơ kết công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Năm Chủ tịch ASEAN 2020, qua đó tiếp tục chủ động tham mưu, báo cáo lãnh đạo Đảng, Nhà nước, chỉ đạo xử lý các vấn đề có liên quan.
Xây dựng triển khai kế hoạch thực hiện tuyên bố tại hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36.
Phát biểu kết luận tại phiên họp, Thứ trưởng Bùi Văn Nam, trưởng tiểu ban, ghi nhận biểu dương sự nỗ lực.
Cố gắng của các thành viên tiểu ban trong suốt thời gian qua, bày tỏ nhất trí với phương hướng công tác trọng tâm.
Bảo đảm an ninh y tế tại Hội đồng ipa 41 và các hội nghị trong quý 3, quý 4 năm 2020.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam nhấn mạnh lại mục tiêu yêu cầu đề ra của tiểu ban là phải bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn.
Cho các đại biểu khách mời địa điểm diễn ra Đại hội đồng IPA 41, Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 53.
Và các hội nghị ASEAN diễn ra trong quý 3 năm 2020.
Đồng thời, tiểu ban cần triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn thông tin, thiết bị kỹ thuật và các điều kiện khác.
Phục vụ công tác chuẩn bị.
Tổ chức Đại hội đồng ipa 41. Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu thường trực tiểu ban tiếp thu ý kiến của các đồng chí thành viên tiểu ban.
Đại biểu tại phiên họp thứ 6 yêu cầu các bộ ngành và công an một số đơn vị địa phương là thành viên tiểu ban.
Cần chủ động hơn nữa trong các mặt công tác, quán triệt và thực hiện nghiêm túc theo đề án, kế hoạch, lịch công tác đã đề ra.
Hết sức coi trọng công tác nắm, đánh giá, dự báo tình hình để kịp thời tham mưu với Ủy ban Quốc gia ASEAN hai nghìn hai mươi.
Trong công tác tổ chức, tiếp tục bổ sung điều chỉnh bảo đảm an ninh y tế.
chuẩn bị cho năm chủ tịch asean hai nghìn hai mươi
2020. Đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Chiều nay đã làm việc với Công an tỉnh Ninh Bình về công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và công tác hồ sơ nghiệp vụ.
Tại buổi làm việc, đại diện lãnh đạo công an tỉnh đã báo cáo với đoàn về kết quả công tác xây dựng phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công tác hồ sơ nghiệp vụ từ đầu năm 2020 đến nay, trong đó khẳng định với vai trò, chức trách, nhiệm vụ được giao.
Công an tỉnh đã làm tốt công tác tham mưu cho Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, chỉ đạo thực hiện tốt công tác xây dựng phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn.
Công tác hồ sơ nghiệp vụ đã được Đảng ủy, Ban giám đốc Công an tỉnh quan tâm chỉ đạo, chú trọng thực hiện tốt công tác lưu giữ.
Quản lý, bảo quản hồ sơ tài liệu, thực hiện tốt công tác tiếp nhận, xử lý, bổ sung thông tin tài liệu, thường xuyên ứng dụng công nghệ thông tin.
Và công tác hồ sơ nghiệp vụ, góp phần quan trọng phục vụ công tác tra cứu, khai thác thông tin, phục vụ các yêu cầu nghiệp vụ và đấu tranh phòng chống tội phạm.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao những kết quả mà Công an tỉnh Ninh Bình đã đạt được.
Trong 8 tháng đầu năm 2020 về công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, công tác hồ sơ nghiệp vụ.
Đồng thời yêu cầu trong thời gian tới, Công an tỉnh Ninh Bình tiếp tục thực hiện tốt vai trò tham mưu cho tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh có các chương trình kế hoạch để chỉ đạo các cấp, các ngành và toàn dân tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn.
Chú trọng công tác tuyên truyền, vận động các tầng lớp nhân dân tham gia giữ gìn an ninh trật tự, gắn chặt phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Với các phong trào, cuộc vận động khác.
Trong công tác hồ sơ nghiệp vụ, chú trọng cải tiến biện pháp, cách làm đạt hiệu quả, áp dụng có hiệu quả công nghệ thông tin vào trong công tác hồ sơ nghiệp vụ.
Đặc biệt trong thời đại công nghệ thông tin 4.
Chú ý từ khâu nhập dữ liệu, khai thác dữ liệu, khai thác thông tin, quản lý, khai thác hồ sơ, áp dụng công nghệ thông tin, khoa học kỹ thuật trong khai thác hồ sơ.
Bảo đảm nhanh, gọn, chính xác, an toàn, bảo đảm bí mật, không để lộ lọt thông tin, tài liệu, phục vụ tốt yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.

Trên 204 xã trong toàn tỉnh. Sau 2 năm triển khai, lực lượng công an xã chính quy đã góp phần giải quyết, chuyển hóa 48 địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Phối hợp phát hiện bắt giữ trên 1.000 vụ phạm pháp hình sự ma túy, 17 đối tượng truy nã, hoàn thành phiếu thu thập dữ liệu quốc gia về dân cư, bảo đảm đúng tiến độ, chính xác.
Làm tốt công tác tuyên truyền, thực hiện có hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và chung tay kiểm soát tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Dự và chỉ đạo hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao công tác triển khai bố trí công an chính quy đảm nhận các chức danh công an xã của Công an tỉnh Nam Định.
Ghi nhận những kết quả ban đầu của lực lượng này và yêu cầu trong thời gian tới, công an xã chính quy tiếp tục nỗ lực phấn đấu, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Tại hội nghị, nhiều cá nhân và tập thể có thành tích trong công tác đã được biểu dương, khen thưởng.
Nhằm thiết thực hưởng ứng chiến dịch thanh niên công an.
Tình nguyện hè năm 2020 của Đoàn Thanh niên Bộ Công an, Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức chương trình thiện nguyện tại Trung tâm dạy nghề Quỳnh Hoa, Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Tại trung tâm Quỳnh Hoa, đại diện Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã trao các phần quà thiết thực như quạt máy, một cây lọc nước cùng các nhu yếu phẩm phục vụ nhu cầu hàng ngày.
Đồng thời tổ chức các hoạt động giao lưu với học viên của trung tâm, chủ yếu là người khuyết tật, thiểu năng và trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, như tổ chức trải nghiệm lớp học làm thiệp thủ công cùng các em nhỏ, các hoạt động văn nghệ, các trò chơi tập thể sôi động và bổ ích.
Bên cạnh đó, trước diễn biến của dịch bệnh, mỗi đoàn viên còn tuyên truyền về phòng chống dịch bệnh COVID-19 và trao tặng 200 chiếc khẩu trang đối với các học viên của trung tâm. Đây là hoạt động có ý nghĩa, phát huy tinh thần tốt đẹp, lá lành đùm lá rách.
Góp phần xây dựng đoàn viên thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.